Ngày 22 tháng 5, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Hưng Yên đã tổ chức hội nghị công bố quyết định cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu.
Vải trứng Hưng Yên cho sản phẩm vải trứng tỉnh Hưng Yên.
Đây là sản phẩm nông sản thứ 19 của tỉnh Hưng Yên được Cục Sở hữu trí tuệ cấp chứng nhận bảo hộ nhãn hiệu.
Cây vải trứng đang cho thu hoạch năng suất khoảng 15 tấn một hectare mỗi năm.
Cây vải trứng cho thu hoạch sớm, quả to ngon, mẫu mã đẹp, giá cả cao từ 50.000 đến 70.000 đồng một kg.
Nhiều hộ nông dân chăm sóc cây vải trứng theo quy trình VietGAP.
Sản phẩm quả bảo đảm tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm được tiêu thụ ở siêu thị.
Hợp tác xã Nông nghiệp Quyết Tiến là đơn vị được quyền sử dụng mã số cho sản phẩm mang nhãn hiệu chứng nhận vải trứng Hưng Yên.